Viện kiểm sát nhân dân tp Hồ Chí Minh đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can của cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Đối với 6 người để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Bị can bị khởi tố gồm Hồ Mỹ Hòa, Giám đốc Tài chính, Ủy viên Hội đồng Quản trị Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Thành phố Hồ Chí Minh Sài Gòn Co-op.
Nguyễn Thành Nhân, nguyên Tổng Giám đốc, thành viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Trần Trung Liệt, nguyên kế toán trưởng Sài Gòn Co op.
Hàng Thanh Dân, nguyên trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ năm 2015 đến tháng 7 năm 2019.
Hiện là ủy viên Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op.
Phạm Thị Minh Ngọc, Phó Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op từ tháng 9 năm 2017 đến nay.
Trưởng ban kiểm toán nội bộ Sài Gòn Co op từ tháng 8 năm 2016 đến nay.
Nguyễn Thị Thùy Trang, Ủy viên Ban Kiểm soát Sài Gòn Co op nhiệm kỳ 2014 đến 2019.
Trưởng ban kiểm soát Sài Gòn Co op từ tháng 7 năm 2019 đến nay.
Đây là kết quả mở rộng điều tra vụ án lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Do Diệp Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sài Gòn Co op thực hiện xảy ra tại Sài Gòn Co op.
Ngày 18 tháng 7, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tiến hành tống đạt các lệnh, quyết định và tiến hành khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với 6 bị can trên.
Đây là vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực theo dõi chỉ đạo. Trước đó, Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh ban hành kết luận về việc chấp hành các quy định pháp luật tại Sài Gòn Co-op.
Kết luận có dấu hiệu huy động vốn trái pháp luật và thâu tóm, chiếm đoạt tài sản tại Sài Gòn Co-op.